Bản tin tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Nghệ An.
Thời gian qua, Công an Nghệ An đã đấu tranh, khám phá nhiều chuyên án, vụ án lớn có tiếng vang.
Tập trung đấu tranh theo phương châm đánh mạnh các ổ nhóm, đối tượng hoạt động chuyên nghiệp.
Công an tỉnh được Bộ Công an xếp thứ nhất về chỉ số cải cách hành chính năm 2021 trong toàn lực lượng.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Các mặt công tác mà Công an Nghệ An đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí yêu cầu lực lượng công an Nghệ An cần bám sát địa bàn, chủ động trong các tình huống.
Quyết liệt đấu tranh, kìm giữ các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, tín dụng đen, cờ bạc hay tội phạm hình sự.
Đối chiếu với kế hoạch đề ra và tình hình thực tế tại từng địa bàn để điều chỉnh các biện pháp.
Cách làm sáng tạo, đảm bảo đạt mục tiêu đề ra, triển khai thực hiện hiệu quả luật cư trú.
Qua đó, triển khai nhuẩn nhuyễn công tác quản lý trên hệ thống công nghệ thông tin.
Sử dụng phần mềm cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để cung cấp số định danh cá nhân cho người dân.
Thực hiện các hoạt động giao dịch trên nền tảng công nghệ thông tin.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao thưởng thành tích đặc biệt xuất sắc.
Cho ban chuyên án đấu tranh tội phạm tín dụng đen liên tỉnh, bắt giữ 52 đối tượng.
Và xác định số tiền giao dịch qua đường dây này là hơn 1 tỷ đồng.
Thưa quý vị, 2 năm qua, đại dịch Covid-19 đã phủ bóng đen lên toàn cầu.
Và cướp đi sinh mạng hàng triệu người trên thế giới.
Hàng năm, 2 năm phải đương đầu với dịch bệnh là từng ấy thời gian cả nước phải ra trận.
Và cùng với toàn Đảng, toàn quân và toàn dân, lực lượng Công an Nhân dân đã thể hiện rõ vai trò nòng cốt.
Chủ công trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Và để quý vị có thể hiểu rõ hơn về vai trò của lực lượng công an nhân dân.
Trong tuyến đầu chống dịch được thể hiện như thế nào?
Thì mời quý vị theo dõi mục tiêu điểm thời sự cuối tuần ngày hôm nay.
Lan sóng dịch thứ tư.
Biến thể Delta, tốc độ lây lan nhanh gấp nhiều lần so với chủng gốc.
Đặt ra những thách thức chưa từng có đối với toàn bộ hệ thống chính trị.
Trong đó có lực lượng công an.

Là đồng chí đồng đội của chúng.
biến thể delta tốc độ lây lan nhanh gấp nhiều lần so với chủng gốc
Là một trong những liệu pháp hết sức quan trọng để người ta nhận thức trách nhiệm của mình.
Nhanh chóng hoàn lương trở thành những công dân tốt.
Trong trận chiến này, y tế Công an Nhân dân đã nỗ lực nâng cao năng lực xét nghiệm, thu dung.
Thành lập các khu cách ly, khu điều trị bệnh nhân trong các cơ sở giam giữ.
Tiêm vaccine phòng dịch cho cán bộ chiến sĩ và các can phạm nhân.
Phòng chống bệnh dịch trong nhân dân, nhưng tự mình cũng phải gương mẫu.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống bệnh dịch.
Cái việc mà tổ chức tiêm vaccine phòng bệnh cho công an cũng được triển khai rất sớm, rất tốt.
Thành ra là cán bộ chiến sĩ yên tâm, được bảo vệ, được phòng vệ.
Để tích cực tham gia vào trong các cái mặt trận, các cái tuyến đầu.
Thần tốc chỉ trong 7 ngày, Bộ Công an xây dựng Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc với quy mô 300 giường.
Góp phần giảm tải áp lực cho hệ thống y tế tp Hcm, tháo gỡ nút thắt về cơ sở điều trị bệnh nhân.
Và hôm nay thêm một bệnh viện này mà chúng ta thêm niềm hy vọng, thêm niềm tin, giữ lại rất nhiều cuộc sống.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam với đối tượng Nguyễn Thị Thủy, 61 tuổi.
Ngụ tại ấp Định Phú C.

ngồi tại ấp đình phú xe
Chiếm đoạt tài sản, tháng 10 năm 2020, Thủy tuyên bố vỡ hụi. Phát hiện hành vi gian dối, hụi viên đã tố giác đến cơ quan công an.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an đã chứng minh được Thủy có hành vi gian dối 53 dây hụi.
Cụ thể như đặt tên hụi viên khống, tự ý lấy tên hụi viên tham gia thật để hốt hụi.
Chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thủy đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cũng tại tỉnh Trà Vinh, Công an huyện Cầu Ngang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Thái Quang.
Tuổi, ngụ tại ấp Nhất A, xã Mỹ Long Bắc về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tiếp nhận tin báo đối tượng Quang, ấp Nhất A, xã Mỹ Long Bắc.
Nghi vấn tàn trữ trái phép chất ma túy nên lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Cầu Ngang và công an tỉnh tiến hành kiểm tra.
Khi lực lượng công an vừa đến, Quang liền bỏ chạy nhưng sau đó đã bị khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra và khám xét nơi ở của Quang, cơ quan chức năng đã thu giữ 7 bịch ni lông chứa ma túy.
Cùng dụng cụ để sử dụng ma túy và một cây búa tự chế.
Quá trình làm việc, bước đầu Quang khai nhận các bịch ni lông nêu trên là ma túy đá.
Được biết, Quang có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo quy định. Kính thưa quý vị, ba.
Nam nữ thanh niên gồm Lê Thị Mỹ Trang, 22 tuổi, trú tại huyện Củ Chi, tp Hcm.
Cùng với Đỗ Viết Hữu, 26 tuổi, trú tại đường Đống Đa, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Và Trần Thị Minh Hương, 20 tuổi, trú tại thôn Túy Sơn, xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Đang bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Một vụ tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tàng trữ trái phép 15 gói cần sa.
Vào lúc 14 h ngày 21 tháng 12, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Công an phường 9 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phát hiện Lê Thị Mỹ Trang đang đi xe mô tô.
Cùng với một nam thanh niên trên đường nên tiến hành dừng xe và kiểm tra.
Qua kiểm tra trong túi áo khoác mà Trang đang mặc có một gói ni lông chứa ma túy.
Trang khai nhận số ma túy đá do Trang mua về để sử dụng.
Cùng ngày 21 tháng 12, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Lạt.
Phối hợp với công an phường 9 thành phố Đà Lạt tuần tra kiểm soát, phát hiện năm thanh niên tên Đỗ Viết Hữu.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra bên trong túi của Hữu.
Lực lượng công an phát hiện năm gói ni lông chứa ma túy cần sa.
Hữu khai nhận tàn trữ trái phép nhằm mục đích bán kiếm lời.
Ngoài ra, lực lượng công an đã bắt quả tang bạn gái của Hữu là Trần Thị Minh Hương.
Đang tàng trữ trái phép 10 gói ni lông cần sa trong cốp xe mô tô mà Hương đang đi.
Và chuẩn bị đem đến cho Hữu nhằm mục đích bán kiếm lời.
Ngay sau khi vụ việc được kiểm tra, công an thành phố Đà Lạt đã lập biên bản phạm tội quả tang.
Đối với ba nam nữ trên và thu giữ toàn bộ tăng vật có liên quan.
Kết quả test ma túy cho thấy Trang dương tính ma túy đá, Hương dương tính với ma túy cần sa.
Tại phường An Thành, thành phố Hồng Ngự, Đồng Tháp, đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp cùng với công an thành phố Hồng Ngự kiểm tra, bắt giữ một phương tiện ô tô tải không gắn biển kiểm soát, chở số lượng lớn đường cát Thái Lan.
Và tất cả là đều không có hóa đơn chứng từ.
Toàn bộ số hàng này do tài xế Võ Thanh Lộc, sinh năm 1967, ngụ xã Tân Khánh Trung.
huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp vận chuyển.
Tại hiện trường, tài xế không xuất trình được giấy đăng ký xe.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Qua làm việc, tài xế Võ Thanh Lộc khai toàn bộ số hàng hóa này ông nhận chở thuê.
Từ xã Tân Phước, huyện Tân Hồng đến thành phố Hồng Ngự cho một người đàn ông tên Nam không biết mặt và địa chỉ.
Hiện tổ kiểm soát đã yêu cầu ông Lộc đưa phương tiện và hàng hóa về trụ sở để tiếp tục kiểm tra làm rõ.
Sẽ tiêm nhắc mũi 3 cho người đã tiêm mũi 2 được 3 tháng.
Và người bị F0 sau khi khỏi bệnh cũng được tiêm vaccine thay vì là phải chờ 6 tháng như trước đây.
Và những thay đổi về việc tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho người dân.
Được Sở Y tế Tp Hcm nêu ra tại buổi họp báo chiều nay.
Theo Sở Y tế tp hcm, từ những ngày đầu tháng.
Mười hai, Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành kế hoạch tiêm chủng cho người dân trên địa bàn.
Dự kiến hoàn tất đợt tiêm vào cuối quý 1 năm 2022.
Sau đó có văn bản điều chỉnh thời gian đối tượng tiêm chủng.
Theo các hướng dẫn của Ủy ban cũng như Sở Y tế.
Các cái đơn vị là sở ngành hay các cái cơ quan đơn vị đóng trên địa bàn địa phương nào.
Thì sẽ phải gửi danh sách về phía Ủy ban nhân dân của quận huyện.
Và thành phố hoặc thành phố Thủ Đức tùy theo địa phương mình đóng.
Để có thể được hỗ trợ cho cái việc mà tiêm vaccine theo các cái mũi.
Đối với việc mua và sử dụng sản phẩm của công ty Việt Á, Sở Y tế tp hcm cho biết.
Đầu tháng 6 năm 2021, khi tình hình diễn biến dịch phức tạp, số ca mắc tăng.
Cùng với lời kêu gọi của thành phố tập trung hỗ trợ cùng chính quyền chống dịch.
Công ty Việt Á có công văn gửi HCDC đề nghị cùng tham gia mở rộng năng lực xét nghiệm trên địa bàn thành phố.
HCDC đã có văn bản gửi Sở Y tế ngày 1 tháng 6 đề xuất hợp tác cùng Việt Á.
Thực hiện xét nghiệm pcr trên địa bàn thành phố.